Thưa quý vị và các bạn, thổ cẩm là sản phẩm biểu trưng cho trang phục của đồng bào các dân tộc thiểu số trong cộng đồng 54 dân tộc anh em trên cả nước.
Với những nét hoa văn tinh xảo đặc sắc, thổ cẩm ở xứ Thanh không chỉ góp phần giữ gìn phát huy những giá trị văn hóa truyền thống mà còn tô thắm thêm sắc màu cho không gian văn hóa trang phục Việt Nam trong thời kỳ hội nhập và phát triển.
Để hiểu hơn về thổ cẩm của đồng bào các dân tộc ở miền Tây xứ Thanh, trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Sắc màu thổ cẩm xứ Thanh do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Thổ cẩm là sản phẩm biểu trưng cho trang phục của đồng bào các dân tộc thiểu số trong cộng đồng 54 dân tộc anh em trên cả nước.
Với những nét hoa văn tinh xảo, đặc sắc, thổ cẩm ở xứ Thanh không chỉ góp phần giữ gìn phát huy những giá trị văn hóa truyền thống mà còn tô thắm thêm sắc màu cho không gian văn hóa trang phục Việt Nam trong thời kỳ hội nhập và phát triển. Xuất phát từ nhu cầu giải quyết vấn đề may mặc trong từng gia đình, hơn thế nữa là nhu cầu làm đẹp cho từng cá nhân và cộng đồng, nên nghề.
thổ cầm là sản phẩm biểu trưng cho trang phục việt nam trong thời kỳ hội nhập và phát triển
Cho từng sản phẩm của dân tộc mình. Với đồng bào các dân tộc ở miền Tây xứ Thanh, không bản làng nào không có khung dệt với những sản phẩm thổ cẩm hết sức phong phú đa dạng.
Trong đó, các bà, các mẹ, các chị bằng sự khéo léo đã làm nên những vuông thổ cẩm rất ấn tượng.
Phụ nữ các dân tộc xứ Thanh có thể thêu thùa ở bất cứ đâu, bất cứ lúc nào, kể cả lúc nghỉ ngơi, khi lên nương hay là trên đường xuống chợ.
Sự mải miết đó được cho là một đặc tính của phụ nữ các dân tộc ở miền Tây Thanh Hóa.
Họ không chỉ đảm việc nhà mà còn là những họa sĩ sáng tác hoa văn độc đáo.
Ngay từ bé, một bé gái đồng bào các dân tộc đã được mẹ dạy thêu những hoa văn đơn giản.
Chính vì thế, khi trở thành thiếu nữ, cô gái đã có thể tự chuẩn bị cho mình một bộ trang phục rực rỡ sắc màu.
Chính từ ý thức truyền nghề ấy đã làm dòng chảy thổ cẩm của đồng bào không đứt đoạn.
Hoa văn trên vuông thổ cẩm thấm đượm tình cảm của người làm ra nó.
Họa tiết tuy cũng có những quy ước nhất định gắn bó với đời sống văn hóa.
Nhưng mỗi người thêu một khác, khiến cho từng vuông thổ cẩm như một tác phẩm nghệ thuật độc lập.
Đối với thổ cẩm thì nó có mấy cái nét đặc sắc. Thứ nhất là nó thể hiện trên váy, trên áo, trên khăn piêu. Và thứ hai nữa là nó thể hiện khi phụ nữ đến, chị em bắt đầu từ 16, 17 tuổi, thiếu nữ đấy, là bắt đầu dệt để mà lấy cái thổ cẩm mang về nhà chồng.
Thì nếu như cô dâu nào mang được nhiều thổ cẩm về nhà chồng thì được xem đấy là cô dâu khéo léo và đảm đang.
Để tận mắt thấy những sắc màu hoa văn độc đáo riêng được tạo ra từ những bàn tay khéo léo của người phụ nữ các dân tộc ở miền Tây xứ Thanh.
Chúng tôi đã đến thăm nghề dệt thổ cẩm của đồng bào Thái ở bản Khó, xã Hồi Xuân, huyện Quan Hóa.
Hiện nay, nghề dệt thổ cẩm ở bản Khó, xã Hồi Xuân không chỉ được duy trì để phục vụ đời sống của đồng bào.
Mà còn được chi hội phụ nữ của bản phát huy, trở thành nghề mang lại thu nhập cho các gia đình.
Khác với những chiếc váy được thêu tỉ mỉ bằng đôi tay của phụ nữ dân tộc Mông, Dao.
Thì chiếc khăn piêu, váy áo của phụ nữ dân tộc Thái lại gắn liền với khung cửi.
Hình ảnh người phụ nữ Thái miệt mài bên khung cửi giữa bạt ngàn núi rừng đã trở thành nét đẹp trong thơ ca nhạc họa.
Còn nhớ nghề dệt thổ cẩm có từ bao giờ, chỉ biết từ bao đời nay vẫn có hình ảnh những người phụ nữ cần mẫn ngồi bên khung cửi.
Tỉ mỉ xe từng sợi chỉ để dệt nên những trang phục với những nét hoa văn tinh tế độc đáo.
Những cô gái khi lớn lên sẽ được các bà, các mẹ truyền lại nghề dệt truyền thống từ cách xe chỉ, dệt vải và khâu vá.
Dệt thổ cẩm không chỉ là nét đẹp truyền thống mà còn thể hiện sự tinh tế, tỉ mỉ, khéo léo của người con gái.
Những nét hoa văn đặc sắc trên trang phục.
Nhờ đôi bàn tay các cô gái trở nên sống động, gần gũi với đời sống.
Để có bộ trang phục dân tộc đẹp, phụ nữ Thái phải rất dày công, vừa đòi hỏi sự kiên trì, vừa phải có khiếu thẩm mỹ.
Một tấm vải thổ cẩm được hình thành phải qua rất nhiều công đoạn, từ trồng bông, kéo sợi, nhuộm màu, tạo hoa văn và cuối cùng là dệt.
Tất cả đều đòi hỏi sự cần mẫn khéo léo, nhanh tay lẹ mắt và tinh tế mới có được những tấm thổ cẩm đặc sắc như ý.
Thưa quý vị và các bạn, lúc này đây chúng tôi đang có mặt tại bản Khó, xã Hồi Xuân, huyện Quan Hóa.
Tại nơi đây có nghề truyền thống là nghề dệt thổ cẩm.
Em chào chị ạ. Chị có thể cho em biết là cái nghề dệt thổ cẩm có từ lâu đời chưa ạ?
Nghề dệt thổ cẩm của dân tộc Thái chúng tôi thì có từ lâu đời lắm rồi.
Cho nên là từ xưa, từ cha ông đến nay là không bị mai một.
Nghề dệt thổ cẩm gắn bó như thế nào đối với đời sống sinh hoạt của bà con dân tộc người Thái tại nơi đây?
Lúc cưới xin này, con cháu đi lấy chồng, con gái đi lấy chồng này, hay là lúc ma chay này.
Đặc biệt trong cái ngày cưới thì con gái đi lấy chồng là phải làm cái đệm này, làm đệm nằm này.
Xong làm đệm ngồi, làm đệm ngồi xong rồi làm chăn, hoa văn thì làm chăn.
Còn cái với lại gối, còn cái sọc ngang thì làm cái đệm ngồi này với cái đệm nằm.
Bỏ vào trong cái bế hoặc trong cái rương cho con, gọi là có của hồi môn của bố mẹ để lại cho con cháu.
Thưa chị có thể cho em biết là cái nghề dệt thổ cẩm này được dân tộc Thái bảo tồn và phát triển như thế nào?
Truyền thống vốn đời từ xưa đến nay, từ cha ông đến nay là dựng nên rồi, cho nên là cứ đấy là nối bước là tiếp bước thôi. Bản, đồng thời cùng chị em đi.
Hội, khu du lịch trên địa bàn huyện, tỉnh. Từ cơ sở dệt thổ cẩm của chị Dung, hiện nay đã có hàng trăm gia đình trên địa bàn xã khôi phục lại nghề dệt.
Các sản phẩm của bà con làm ra đến đâu đều được chị Dung thu mua đưa đi tiêu thụ.
Bà Hà Thị Kiêm năm nay dù đã trên 70 tuổi, nhưng hễ có thời gian là bà lại ngồi vào khung cửi.
Nghề dệt thổ cẩm đã theo bà từ năm 15, 16 tuổi.
Những tấm khăn, tấm áo thổ cẩm dệt nên.
Với bà Kiêm không đơn thuần là vật dụng, mà nó còn là sự tiếp nối từ thế hệ này qua thế hệ khác.
Bà cũng mong cho con cháu người Thái hôm nay luôn nhớ về cội nguồn tổ tiên, tự hào với nghề dệt.
Từ đó mà giữ lại cho muôn đời sau.
Tạo hóa đã ban cho con gái thì phải biết dệt.
Đan cho con trai thì phải biết cày bừa. Đấy.
Cho nên là từ đó đến bây giờ khi mà cả cái khăn quàng, cả một cái sản phẩm nó không đơn thuần chỉ có dùng đâu.
Ví dụ như khăn quàng.
Là ngày xưa người ta bẽn lẽn lắm.
Người ta móc một cái khung cửi thì người ta để dành ra một hai cái như thế này để mà dệt cái khăn nho nhỏ để tặng cho bạn trai.
Thực tế cho thấy, việc giữ gìn và phát triển nghề dệt thổ cẩm ở xã Lũng Niêm.
Không chỉ góp phần bảo tồn văn hóa cổ truyền của dân tộc Thái nói riêng, huyện Bá Thước nói chung.
Mà còn có ý nghĩa quan trọng trong chiến lược phát triển du lịch của huyện.
Để các sản phẩm dệt thổ cẩm truyền thống.
Vươn xa tới nhiều thị trường, chị Hà Thị Dung đã đẩy mạnh quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Giúp nghề dệt thổ cẩm ngày càng có chỗ đứng.
Góp phần tôn vinh vẻ đẹp, bản sắc văn hóa của người dân tộc Thái trong cộng đồng các dân tộc xứ Thanh.
Thưa quý vị và các bạn, đây là một trong những cơ sở sản xuất và cung cấp các mặt hàng thổ cẩm.
Tại đây có đa dạng và phong phú các sản phẩm được làm từ đôi tay khéo léo.
Với các hoa văn và họa tiết phong phú và đa dạng.
Đây còn là nơi lưu giữ những nét văn hóa của đồng bào các dân tộc.
Chị ơi, chị đã gắn bó nhiều năm với nghề thổ cẩm này.
Thì chị thấy là cái nghề thổ cẩm này so với ngày xưa thì có điểm gì khác nhau ạ?
Thổ cẩm người Thái ngày xưa so với bây giờ thì về các cái hoa văn sắc thái thì không khác nhau.
Nhưng mà về cái màu sắc bây giờ thì hiện đại hơn.
Thì màu sắc nó rực rỡ hơn, đẹp hơn, thu hút hơn.
Vâng chị ơi, hiện nay thì cái việc cung cấp và sản xuất cái hàng thổ cẩm của nhà chị.
Như thế nào ạ?
Ngày xưa thì làm thủ công, từ cái tự cung tự cấp thì làm vất vả hơn.
Vì là không bây giờ thì có sự giao thoa hàng hóa.
Có nơi người ta sản xuất tơ ra thì mình có thể thu mua tơ lại.
Với lại sản xuất bông ra các nhà máy người ta sản xuất ra.
Công nghệ cao thì mình mua lại sản phẩm.
Về mình dệt thì chất lượng thì cũng bằng nhau.
Nhưng mà nó đẹp hơn và nhanh hơn.
Còn ngày xưa tự cung tự cấp thì tự kéo ra một sợi tơ.
Tơ bông thì lâu lắm trồng lên.
Công đoạn trồng lên rồi kéo ra rồi lâu lắm mới được một cái.
Nhưng bây giờ thì mình giao thoa hàng hóa thì người thì sản xuất tơ.
Người thì sản xuất bông, người mình thì lại lấy dệt.
Nên là nó rất nhanh, nhanh hơn dân ngày xưa rất nhiều.
Vậy thì cái mong muốn lớn nhất của chị hiện nay là gì ạ?
Mong muốn của tôi lớn nhất là muốn quảng bá ra không riêng gì ở khu vực này.
Để toàn quốc rồi vươn ra thị trường rộng hơn nữa.
Để có thể tạo ra nhiều sản phẩm để tạo việc làm, sản xuất ra nhiều.
Thì bà con dùng nhiều thì mình.
Tạo việc làm nhiều cho chị em phụ nữ.
Đối với người Mông ở xứ Thanh.
Thổ cẩm đã tô thêm vẻ đẹp trong các hoạt động văn hóa cộng đồng.
Từ chiếc khăn vấn đầu, khăn quàng cổ, áo, váy hay sa cạp bó chân.
Tất cả đều rất rạng rỡ và đậm màu thiên nhiên.
Nổi bật trong các hoạt động văn hóa là những thiếu nữ người Mông tuổi xuân.
thì mặc trên mình những bộ váy áo nhiều màu.
Chiếc mũ tròn tua rua trên đầu càng làm tôn thêm vẻ đẹp.
Đậm chất núi rừng.
Không gian sinh sống từ bao đời, chợ phiên và lễ hội mùa xuân.
Là nơi sinh ra, gìn giữ và thăng hoa vẻ đẹp rực rỡ của thổ cẩm.
Sắc màu văn hóa cổ truyền từ bao đời nay của người Mông.
Thổ cẩm là một chất liệu mang đậm nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Trải qua bao biến cố lịch sử, thổ cẩm vẫn ngời lên màu sắc rực rỡ.
Tươi sáng đầy ấn tượng, những nét họa tiết trang trí độc đáo.
Hoa văn mộc mạc, đặc biệt vẫn là lối dệt thủ công truyền thống.
Đã đang ngày càng được yêu thích.
Thổ cẩm có vai trò quan trọng, vừa tạo nên trang phục mang đậm bản sắc dân tộc.
Đồng thời cũng đang dần trở thành hàng hóa, nâng cao thu nhập.
Xóa đói giảm nghèo cho nhiều gia đình phụ nữ vùng sâu vùng xa.
Vì vậy, những năm qua, các cấp các ngành ở Thanh Hóa không ngừng quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm thổ cẩm đến với người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Đến nay, sản phẩm thổ cẩm của xứ Thanh đã có mặt tại nhiều nước trên thế giới.
Được khách hàng đánh giá cao.
Mặc dù sắc diện của mỗi loại thổ cẩm có khác nhau.
Nhưng đối với đồng bào các dân tộc xứ Thanh, cùng mái nhà chung của 54 dân tộc anh em.
Với tinh thần trách nhiệm cao trong việc bảo tồn, khôi phục và phát huy giá trị văn hóa truyền thống.
Đã góp phần tôn vinh giá trị của thổ cẩm Việt Nam trước xu thế hội nhập và phát triển.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự.
sắc màu thổ cầm việt nam
Cẩm xứ Thanh do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Được phát trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.